Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố thêm 5 bị can là đồng phạm trong vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ, đưa hối lộ tại Tổng Công ty Viễn thông Mobifone, Bộ Thông tin và Truyền thông và các đơn vị liên quan. Căn cứ kết quả điều tra vụ án và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 26.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 220 Bộ Luật Hình sự năm 2015 với vai trò đồng phạm đối với 5 cá nhân.

Thông Mobile Phone. Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên. Hiện cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung làm rõ hành vi của các bị can đã khởi tố và giải quyết vụ án theo đúng quy định của pháp luật.